Thưa quý vị, Chi cục thi hành án dân sự quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành cưỡng chế thi hành án bổ sung.
Bằng biện pháp kê biên căn hộ thuộc chung cư Dream Home của Nguyễn Trần Hoàng Phong.
Là tài xế xe Mercedes gây tai nạn khiến chị Nguyễn Thị Bích Hường thương tật 79.
Và ông Lê Mạnh Thường, tài xế xe ôm công nghệ tử vong.
Theo đó, tài sản kê biên là căn hộ A14 09, chung cư Dream Home, phường 14, quận Gò Vấp.
Căn hộ này có hai phòng ngủ, chưa có giấy chứng nhận và đã thanh toán 97%.
Căn hộ đang được mẹ của Nguyễn Trần Hoàng Phong sử dụng cho đến khi có quyết định cuối cùng.
Từ cơ quan thi hành án.
Trước đó, ngày 14 tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Trần Hoàng Phong, sinh năm 1988, 7 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Buộc Phong bồi thường cho gia đình ông Lê Mạnh Thường hơn 417 triệu đồng.
Và chị Nguyễn Thị Bích Hường hơn 1,5 tỷ đồng.
Theo nội dung vụ án, ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Phong điều khiển xe ô tô tốc độ tông vào xe máy của ông Trường đang chở chị Hường.
Vụ tai nạn khiến ông Trường tử vong, chị Hường bị thương tật 79.
Phong tự rời khỏi hiện trường, 2 ngày sau đến công an đầu thú.
Kết quả kiểm tra sau tai nạn cho thấy Phong dương tính với chất ma túy.
Hồ sơ vụ án thể hiện nguyên nhân tai nạn lỗi hoàn toàn do Phong điều khiển ô tô.
Khi không có giấy phép lái xe, lưu thông với tốc độ là 84 km trên một giờ.
Vượt quá tốc độ cho phép 50 km trên một giờ.